Trong khuôn khổ hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 6 tổ chức tại Singapore vào ngày 27 tháng 7.
Cổng thông tin điện tử tòa án các nước ASEAN đã chính thức ra mắt và đi vào hoạt động với mục tiêu.
Tạo thuận lợi hơn cho người dân cũng như thúc đẩy thương mại và đầu tư vào khu vực.
Hội nghị Hội đồng Chánh án ASEAN lần thứ 6 với sự tham dự của chánh án 10 nước ASEAN.
Đoàn Việt Nam do Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình dẫn đầu.
Cổng thông tin điện tử tòa án các nước ASEAN chính thức được ra mắt và đi vào hoạt động nhằm tăng cường.
Hiểu biết về các hệ thống pháp luật khu vực, thúc đẩy các dòng chảy thương mại, đầu tư vào ASEAN.
Đây là bước quan trọng đầu tiên trong nỗ lực hợp tác của các cơ quan tư pháp ASEAN trên cơ sở ứng dụng công nghệ.
Vào lĩnh vực tòa án và tư pháp, phục vụ lợi ích quốc gia và bao trùm là lợi ích của cả khu vực.
Tại hội nghị lần này, các chánh án của 10 quốc gia ASEAN đã cùng nhau thảo luận nhiều nội dung quan trọng và hữu ích.
Trong việc phục vụ người dân của các nước ASEAN, như tạo ra cơ chế phối hợp để trao đổi thông tin khi giải quyết các vụ việc.
Tống đạt giấy tờ trong tố tụng dân sự trong khối ASEAN, quản lý án và ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của tòa án.
Đào tạo tư pháp, tranh chấp trẻ em.
Xuyên biên giới.